Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố hai bị can là Nguyễn Huy Thành sinh năm 1964, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quảng Châu.
Và Trương Thị Linh sinh năm 1981, nguyên là kế toán ngân sách xã Quảng Châu, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, từ đầu năm 2010 đến cuối năm 2013, lợi dụng việc được giao thu tiền bán đất.
Cho các hộ dân tại các khu vực đất được Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Sương phê duyệt trong quy hoạch thành khu dân cư.
Nguyễn Huy Thành và Trương Thị Linh đã bàn bạc với một số cán bộ chủ chốt của xã Quảng Châu lúc bấy giờ.
Tự ý thu nâng giá đất cao hơn giá mà Ủy ban nhân dân huyện đã phê duyệt để tạo nguồn thu cho ngân sách địa phương.
Gây thiệt hại cho các hộ mua đất hơn 1,6 tỷ đồng.